Tin áp thấp nhiệt đới khẩn cấp vào hồi 4 giờ ngày 25 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,2 độ Vĩ Bắc, 111,1 độ Kinh Đông.
Cách Đà Nẵng khoảng 340 km về phía đông đông nam, cách Quảng Ngãi khoảng 240 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 từ 39 đến 49 km một giờ, giật cấp 8.
Di chuyển theo hướng Tây với tốc độ từ 10 đến 15 km một giờ.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới và mưa lớn, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa có công điện yêu cầu các tỉnh, thành phố.
Các bộ ngành theo chức năng nhiệm vụ, theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Tổ chức kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trên biển, quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi.
Thông báo cho các phương tiện đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động phòng tránh, các tỉnh, thành phố kiểm tra, giả soát, sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn.
Cho các hoạt động trên biển, theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lớn, lũ lụt, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền, người dân biết để chủ động phòng tránh, ứng phó, giảm thiểu thiệt hại.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự, một đường dây mua bán vận chuyển ma túy vào Lâm Đồng.
Tiêu thụ vừa bị lực lượng chức năng công an tỉnh Lâm Đồng triệt phá, bắt giữ 3 đối tượng, thu giữ gần một bánh heroin.
Đường dây này do Nguyễn Thế Ngọ, chú thành phố Bảo Lộc cầm đầu.
Lực lượng chức năng bắt quả tang Ngọ cùng Hoàng Văn Giáng đang vận chuyển ma túy ngụy trang trong hộp bánh trung thu.
Bên trong có 5 gói ni lông nghi là heroin gần một bánh, một gói ni lông nghi là ma túy dạng đá, một súng điện, một cân tiểu ly.
Từ lời khai của Ngọ và Giáng, cơ quan công an bắt giữ Trần Tiến Hà.
Là đối tượng vận chuyển ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Lê Đình Sự.
Trú tại huyện Hiệp Đức để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Nhận được tin báo của người dân về việc bị trộm cắp xe máy, công an thành phố Tam Kỳ đã nhanh chóng điều tra bắt giữ Lê Đình Sự.
Là đối tượng gây ra vụ trộm trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận hành vi trộm cắp.
Công an thành phố Tam Kỳ đã thu hồi tăng vật, giao trả lại cho bị hại.
Phần cuối của bản tin nhanh 9 giờ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thế Thái, sinh năm 1996.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 1, phố Hồ, thị trấn Hồ, thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm trên trước mép trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đông Anh, Hà Nội là đối tượng Nguyễn Đình Trường.
Sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Dương, xã Kim Lũ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Lăng Đình Hoàng, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Trí Tiên, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện. Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày
Tin từ Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an cho biết, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định về việc truy thăng cấp bậc hàm từ Trung úy lên Thượng úy kể từ ngày 24 tháng 9 năm 2023 đối với đồng chí Đỗ Văn Tú, sinh năm 1998, quê quán Quỳnh Phụ, Thái Bình, cán bộ Công an thị trấn An Bài, Công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình đã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Đồng thời cùng ngày, lãnh đạo Bộ Công an quyết định hỗ trợ gia đình đồng chí Đỗ Văn Tú 100 triệu đồng trích từ quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, hy sinh khi ở độ tuổi còn quá trẻ, mới chỉ 25 tuổi.
Đối với người chiến sĩ Đỗ Văn Tú, công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình đã khép lại bao cơn bão, ước mơ còn dang dở.
Sự hy sinh anh dũng của người chiến sĩ trẻ ấy sẽ mãi được đồng đội và nhân dân khắc ghi về một tấm gương sáng trong công việc.
Cũng như trong cuộc sống, nhiệt tình, rất trách nhiệm và không bao giờ nề hà khó khăn.
Dù đã gần 2 ngày trôi qua, thế nhưng những người dân nơi đây.
Vẫn chưa hết bàng hoàng trước sự ra đi mãi mãi của người chiến sĩ trẻ Đỗ Văn Tú.
Với những người đã từng một lần gặp gỡ, trò chuyện với đồng chí Tú.
Cảm nhận chung là sự ấn tượng về một người chiến sĩ công an năng động, nhiệt tình và rất gần dân.
Cả cái tổ dân phố số 5 này đấy, là rất yêu quý cháu.
Cháu là một sĩ quan, là một cán bộ công an luôn bám sát địa bàn.
Đối với một người cán bộ công an, mất đi một cán bộ công an, dân đây là rất tiếc.
Không tưởng tượng nổi một đồng chí công an tốt như chú Tú.
Mà nói chung là về chuyên môn cũng là rất là giỏi.
Thế mà làm sao lại xảy ra sự việc quá là đau lòng.
Chú là công an nhưng chú rất gần gũi với dân. Mà chú rất là.
Nói chung là với tính cách sống thì rất là hòa nhã, dân dã.
Thế là đồng chí Tú là một chiến sĩ trẻ.
Thế nhưng mà đồng chí đã hy sinh, tức là dũng cảm hy sinh tất cả vì bình yên của người dân.
Đối với bản thân tôi thì tôi rất là xúc động.
Căn phòng làm việc của Thượng úy Đỗ Văn Tú giờ đây đã vắng người.
Công tác tại thị trấn An Bài được gần một năm.
Hiện đồng chí Tú đang phụ trách 3 địa bàn được xem là phức tạp nhất về tình hình.
An ninh trật tự và cùng với một số nhiệm vụ chuyên môn khác.
Dù ở lĩnh vực nào, Tú cũng đều đảm nhận và hoàn thành tốt công việc của mình.
Như mới đây, hơn 4.000 dữ liệu hồ sơ phương tiện trên địa bàn thị trấn An Bài đã được Tú hoàn thành chỉ trong thời gian ngắn.
Thành tích của Tú luôn được lãnh đạo và đồng nghiệp đánh giá cao.
Mặc dù là không thuộc sự quản lý trực tiếp về công việc của công an địa phương xã Quỳnh Hải.
Tuy nhiên thì là đồng đội, đồng chí đồng đội thì đồng chí cũng đã kịp thời trao đổi với công an địa phương để có cái biện pháp xử lý ổn định tình hình tại cơ sở.
Sự hy sinh của đồng chí ở đây chúng ta nó là một cái đau thương xót cho gia đình, cho ngành, cho lực lượng công an, cho chính công an thị trấn chúng tôi.
Nhưng đấy nó không phải một sự hy sinh uổng phí mà xương máu của đồng chí đã đổ xuống, ngã xuống vì bảo vệ cái nền bình yên.
Cho nhân dân, lấy cái niềm tin yêu, tin tưởng của nhân dân trên địa bàn. Sự hy sinh của đồng chí rất là cao cả.
Ngôi nhà nhỏ hôm nay đã vắng đi một thành viên. Là con lớn trong gia đình có hai anh.
từ nhỏ tú đã ước mơ trở thành một người chiến sĩ công an nhân dân không ngừng nỗ lực từ một người chiến sĩ nghĩa vụ tú đã phấn đấu thi vào trường cao đẳng cảnh sát nhân dân một
không ngừng nỗ lực từ một người chiến sĩ nghĩa vụ tú đã phấn đấu thi vào trường cao đẳng cảnh sát nhân dân một
Không ngừng nỗ lực, từ một người chiến sĩ nghĩa vụ, Tú đã phấn đấu thi vào trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Rất nhiều những bằng khen, giấy khen ngay từ khi Tú còn ngồi trên ghế nhà trường và cho đến khi về công tác tại địa phương.
Từng là niềm tự hào của gia đình, với biết bao dự định còn chưa hoàn thành. Thế nhưng, tất cả giờ đã khép lại với người chiến sĩ trẻ Đỗ Văn Tú.
Em đau đớn nhiều chưa anh?
Đau đớn nhưng mà em vẫn có tự hào vì cháu.
Gia đình sinh cho cháu thật cũng mong muốn là thôi thì vào được ngành đấy, xong đạt được nhiều cái thành tích tích cực.
Thế nhưng mà thôi thì không may thì cháu nó đi làm nhiệm vụ mà như vậy đi hy sinh về dân, về nước thì cái đấy là cái niềm vinh dự nhất cho gia đình.
Huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm được trao tặng cho đồng chí Đỗ Văn Tú là sự ghi nhận xứng đáng với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Giữa thời bình, máu của người chiến sĩ công an nhân dân vẫn đổ. Sự hy sinh ấy chính là tấm gương sáng để những người ở lại tiếp thêm động lực, tiếp tục chiến đấu, bảo vệ vì sự bình yên của nhân dân.
Bị cáo Mai Tuấn Anh, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị VEC và bị cáo Trần Văn Tám, cựu tổng giám đốc VEC cùng đồng phạm bị truy tố về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng và tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong đó giai đoạn 1 dài 65 km từ thành phố Đà Nẵng tới thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, thông xe tháng 8 năm 2017.
Giai đoạn 2 dài hơn 74 km từ thành phố Tam Kỳ đến thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi, thông xe tháng 9 năm 2018.
Tuy nhiên, khi vừa đi vào sử dụng, đường cao tốc trên đã xuất hiện rất nhiều điểm hư hỏng, ảnh hưởng nghiêm trọng tới vận hành khách, vận hành khai thác, an toàn giao thông, gây bức xúc trong nhân dân.
Các vi phạm tại giai đoạn 1 dài 65 km.
Đã được xử lý với 35 người Việt và một người Nhật Bản chịu chế tài hình sự.
Trong vụ án giai đoạn 2 xét xử, Viện Kiểm sát truy tố 22 bị can về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng và tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Viện kiểm sát cáo buộc hành vi của các bị cáo đã gây thiệt hại cho nhà nước hơn 460 tỷ đồng tại giai đoạn 2 dài 74 km.
Theo kế hoạch, phiên tòa sẽ diễn ra từ ngày 25 tháng 9 đến ngày 30 tháng chín.
Mũ bảo hiểm màu đen, có khả năng hóa trang đầu tóc giả, trên hai tay cầm hai khẩu súng ngắn.
Đây là đối tượng đã ập vào nơi nhân viên thu ngân tiệm vàng thường trực để cướp đoạt toàn bộ số tiền có trong hộp giấy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa nhận định chiếc xe máy hai nghi can cướp tiệm vàng đã sử dụng trước và sau khi gây án.
Có kiểu dáng Yamaha Sirius màu đỏ, vành xe đúc bằng kim loại và xe chỉ có kính chiếu hậu bên trái.
Nhiều khả năng là chiếc xe đã được gắn với biển kiểm soát giả, được nghi vấn có thể là một trong các biển kiểm soát 79N1 43482, 79N1 53482, 79N1 43452 và 79N1 5.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đề nghị khi phát hiện nghi can thì người dân cần phải báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Và cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa, địa chỉ 80 Trần Phú, phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang, hoặc liên hệ điều tra viên Nguyễn Quốc Bình, số điện thoại 093 586 7676. Thưa quý vị, theo

và cơ quan cảnh sát điều tra công an nơi gần nhất